Thưa quý vị, sau hàng loạt vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng, các cơ quan chức năng đã và đang triển khai rà soát những bất cập trên các tuyến cao tốc, từ đó sớm phát hiện và xử lý kịp thời nhằm giảm thiểu tai nạn, đảm bảo an toàn giao thông.
Vâng, qua rà soát thì một số bất cập trong thiết kế tổ chức giao thông đã bộc lộ, không chỉ gây bất tiện mà còn có thể gây nguy hiểm tới tính mạng của người đi đường.
Một trong những vấn đề bất hợp lý được nhiều người nhắc đến là quy định về tốc độ tối đa giữa các đoạn tuyến cao tốc gây ảnh hưởng tới các lái xe khi lưu thông. Cụ thể như thế nào, xin mời quý vị cùng theo dõi trong câu chuyện giao thông ngay sau đây.
10 năm nay, ngày nào ông Ý cũng chở hàng đi trên cao tốc Pháp Vân Cầu Giẽ. Không ít đoạn trên tuyến đường này có sống trâu hoặc nắp cống cao hơn mặt đường, khiến xe phải giảm tốc độ xuống thật thấp. Đây cũng là điều mỗi lái xe gặp khó khăn khi di chuyển trên tuyến cao tốc này.
Có mấy chỗ là cũng không chấp nhận được. Ví dụ như là cây km 199, chỗ km 209. Tại vì tôi đi ngày nào tôi đi đến tuyến này. Ngày nào tôi đi đôi ba lần ở tuyến này luôn. Nó gồ này này. Ví dụ như bây giờ dở hàng ra là vẫn nguyên nhưng mà đi qua tuyến này là bị xô. Theo như mình thì cũng phải lên giảm tốc độ ở những cái chỗ như thế.
Đoạn đấy thì có thể là hạn chế tốc độ một chút. Thì những đoạn đường đẹp thì có thể là lại trả về tốc độ cũ cho mọi người ổn định tốc độ, ổn định làn.
Từ khi đi vào khai thác năm.
2012 đến nay, lượng phương tiện lưu thông trên đoạn cao tốc Cầu Rẽ Ninh Bình tăng đều đặn trên 10% một năm. Đồng thời, việc đưa các đoạn tuyến cao tốc Cao Bồ Mai Sơn, Mai Sơn quốc lộ 45 vào khai thác sử dụng giúp thuận lợi về giao thông, nhưng điều này khiến năng lực thông hành toàn tuyến rơi vào tình trạng quá tải, bởi các đoạn tuyến sau chưa đồng nhất về cơ sở hạ tầng.
Đoạn tuyến từ Cầu Giẽ cho đến Cao Bồ quy định tốc độ nên hạn chế lại ở một cái mức thấp hơn, là tốc độ là tối đa 100 km/h. Thực ra là cái tiêu chuẩn thì của đường cao tốc thì nếu mà cái này cũng phụ thuộc vào cái cơ sở hạ tầng. Nếu mà cơ sở hạ tầng nó xuống cấp, nó không đảm bảo an toàn thì theo tôi là lên hạ xuống.
Theo lực lượng cảnh sát giao thông, do tốc độ trên các đoạn tuyến không đồng nhất dẫn đến nhiều lái xe không chạy đúng tốc độ. Đây là một.
Trong những nguyên nhân dẫn đến nhiều đoạn đường thường xuyên bị ùn ứ bởi sự thắt nút cổ chai ở một số đoạn tuyến. Tình trạng này thường xuyên xảy ra khi vào các cuối kỳ nghỉ lễ. Không những vậy, việc vi phạm tốc độ trên tuyến cũng đang khá phổ biến. Chính điều này cộng với việc không giữ khoảng cách an toàn khiến nguy cơ tai nạn giao thông trên tuyến luôn tiềm ẩn.
Có cái bất cập là ở trên cái tuyến từ trạm thu phí Cao Bồ và đến Mai Sơn rồi chạy vào trong phía Thanh Hóa đấy thì tốc độ cho 80 thực ra thì nó rất là bí bách cho lái xe vì nó chỉ có hai làn thôi.
Là khó, trong khi đó là có những cái đầu ra đầu vào, những cái làn nhập làn và tách làn đấy.
Các chuyên gia thì cho rằng với nguyên tắc điều kiện khai thác tốc độ của các phương tiện lưu thông trên cao tốc có thiết kế ban đầu bao giờ cũng nằm trên điều kiện lý tưởng của một con đường mới xây dựng.
Tuy nhiên, sau khi đi vào khai thác, lượng phương tiện ngày càng tăng dẫn đến hư hỏng kết cấu công trình, mặt đường xuống cấp, đòi hỏi công tác duy tu, bảo dưỡng phải kịp thời.
Cơ quan quản lý khai thác đường luôn luôn phải dự báo trên các cái điều kiện đường như vậy thì cái vấn đề tốc độ khai thác phù hợp nhất theo dòng xe, theo lưu lượng xe, theo điều kiện mặt đường, theo sức bám mặt đường, thậm chí theo các điều kiện thời tiết.
Này đã có quy định bao nhiêu năm nay rồi, công tác thẩm định an toàn giao thông là để đánh giá xem những cái đoạn đường, những cái cung đường nào là an toàn thì không an toàn.
Và thẩm định an toàn giao thông thì phải tiến hành từ khâu tiền khả thi đến khả thi, đến thiết kế, đến khuất quá trình khai thác. Chúng ta phải theo dõi.
Cục Đường bộ Việt Nam và các đơn vị vận hành đang tiếp tục khắc phục những bất cập tồn tại phát sinh trong quá trình khai thác tạm các tuyến cao tốc, đặc biệt là vấn đề về tốc độ.
Và trong khi chờ những giải pháp từ cơ quan chức năng thì công tác xử lý vi phạm đang là một trong những phương án để phòng ngừa vi phạm và tai nạn giao thông trên tuyến.